Điều khiển xe ô tô chạy quá tốc độ quy định, khi bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe kiểm tra thì có hành vi chống đối, dồ ga bỏ chạy.
Trần Minh Phúc trú tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vừa bị lực lượng chức năng công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Vào khoảng 10 giờ ngày 23 tháng 7, phát hiện xe ô tô do Trần Minh Phúc điều khiển chạy quá tốc độ trên đường Nguyễn Thông thuộc phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Tổ tuần tra công an thành phố Phan Thiết đã yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Trong lúc tiến hành kiểm tra, bất ngờ đối tượng Phúc vào lại trong xe, nhấn ga bỏ trốn, nhưng đã bị lực lượng công an thành phố Phan Thiết nhanh chóng áp sát khống chế.
Sau khi dừng xe kiểm tra, trên xe còn chở ba phụ nữ đều có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Đắk Lắc.
Phát hiện và thu giữ trên xe một gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Ngoài ra còn thu giữ nhiều giấy chứng minh nhân dân và một số giấy tờ khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Trần Minh Phúc khai nhận tinh thể màu trắng là ma túy đá mua được từ một người lái xe ôm không rõ lai lịch.
Tại khu vực chợ đầu mối thuộc quận Thủ Đức, tp hcm với giá là 500.000 đồng với mục đích để sử dụng.
Chỉ vì từ chối không cho mượn chìa khóa xe mà một đối tượng phụ nữ đã một người phụ nữ đã bị Bùi Văn Lợi trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Dùng dao đâm nhiều nhát gây thương tích.
Và với hành vi côn đồ này thì đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào chiều tối ngày 29 tháng 7, trong khi đang ngồi nhậu trong một phòng trọ tại xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên.
Lợi đã gặp và làm quen với chị Trần Thị Hiền, chú tại huyện Châu Phú, cũng đến để tìm thuê phòng trọ.
Sau khi mời chị Hiền bia thì Lợi đã yêu cầu chị Hiền đưa chìa khóa xe máy cho Lợi mượn nhưng bị chị Hiền từ chối.
Lợi liền dùng dao khống chế, bị chị Hiền chống cự thì đối tượng đã đâm nhiều nhát vào người nạn nhân và lấy đi số tiền là 130.000 đồng rồi bỏ chạy khỏi hiện trường.
Rất may thì chị Hiền đã được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Biết không thể trốn thoát, đến khoảng 9 giờ sáng ngày hôm sau, Lợi đã đến công an xã Mỹ Khánh đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Kiểm tra nhanh cho kết quả Lợi dương tính với ma túy đá.
Sáu thanh niên có liên quan đến vụ đánh nhau gây mất trật tự công cộng và hủy hoại.
Tài sản xảy ra trên quốc lộ 57 thuộc huyện Mỏ Cái Bắc, tỉnh Bến Tre đã bị công an huyện Mỏ Cái Bắc triệu tập để làm rõ về hành vi sai phạm của từng cá nhân.
Vào chiều ngày 31 tháng 7, Công an huyện Mỏ Cày Bắc nhận được tin báo của quần chúng có hai nhóm thanh niên đang dùng hung khí đánh nhau trên quốc lộ 57.
Lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường và kịp thời ngăn chặn cuộc hỗn chiến.
Tạm giữ 16 thanh niên, 12 dao tự chế, 6 bình xịt hơi cay, 17 quả bom xăng, 7 xe mô tô cùng một xe ô tô đã bị đập phá hư hỏng.
Nguyên nhân dẫn đến đánh nhau được xác định là do nhóm thanh niên của Hồ Thiết Tường, trú tại xã Phước Mỹ Trung.
Mâu thuẫn với nhóm thanh niên của Lê Thanh Dầu ở xã Tân Thành Bình, huyện Mỏ Cái Bắc dẫn đến xung đột.
Thời điểm diễn ra đánh nhau, mỗi nhóm có gần 20 thanh niên.
Khi lực lượng công an đến hiện trường thì một số thanh niên đã mang theo hung khí bỏ trốn.
Công an huyện Mỏ Cái Bắc hiện đang tiếp tục truy tìm các đối tượng còn lại để điều tra.
Làm rõ trách nhiệm của từng người, củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Nghiện game bắn cá nhưng lại không có tiền chơi và tiêu xài.
Hai đối tượng ở thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang đã làm liều.
Rủ nhau qua địa bàn tỉnh Kiên Giang để trộm cắp tài sản.
Và chưa đầy 24 giờ sau khi gây án thì hai tên đạo trích này đã bị công an tóm gọn.
Nhờ vào định vị của chiếc điện thoại mà chúng vừa lấy trộm.
Vào đêm ngày 10 tháng 6 năm 2019, do không có tiền chơi game và tiêu xài.
Nguyễn Văn Vương rủ Nguyễn Trần Quốc Uy cùng chú tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Đi trộm gà đem bán.
Sau đó cả hai đi từ thành phố Vị Thanh đến huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Thì phát hiện nhà của anh Phạm Quốc Vương ở xã Định An không có người.
Nên cả hai đã đột nhập vào trong lục xoát lấy trộm một máy tính sách tay.
Một điện thoại iPhone X, một điện thoại iPhone 4 và gần 1 triệu đồng.
Rồi đem về nhà trọ ở thành phố Vị Thanh chia nhau cất giấu.
Tuy nhiên, đến trưa ngày hôm sau, lần theo vị trí định vị của chiếc điện thoại.
iPhone 4, lực lượng công an đã bắt giữ được hai tên trộm cùng với tăng vật.
Chỉ vì một cái tát mà cướp đi một mạng người, đó là vụ việc xảy ra.
Tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Hiện đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Tạm giữ hình sự về hành vi giết người, cướp tài sản.
theo thông tin ban đầu vào ngày hai mươi tám tháng sáu những người dân ở phòng trọ

Phòng trọ thuộc xã An Thạnh, huyện Bến Lức phát hiện một xác chết.
Đang bốc mùi hôi thối nên trình báo cơ quan chức năng.
Qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an nhanh chóng xác định.
Đối tượng gây ra vụ án mạng là Võ Văn Liền, chú tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 25 tháng 6, nạn nhân gọi Liền xuống nhà trọ.
Ngủ cùng rồi hứa sẽ cho tiền tiêu xài và mua cho xe mô tô để đi làm.
Tuy nhiên, do buồn bực việc bị vợ mắng lại bị nạn nhân tát vào mặt.
Nên Liền đã dùng tay xiết mạnh vào vùng cổ cho đến khi nạn nhân tử vong.
Sau đó liền lấy xe mô tô tẩu thoát về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 26 tháng 6, liền mở cốp xe của nạn nhân.
Lấy 47 triệu đồng và bán xe được 8,5 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Sau 2 ngày, đối tượng đã bị cơ quan điều tra bắt giữ.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản.
Tại Vĩnh Long và Bạc Liêu.
Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Văn Mến, 34 tuổi.
Chú xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 4 tháng 7, anh Nguyễn Hoàng Phong, 20 tuổi, chú xã Thới Hòa.
Đến nhà người thân tại địa phương chơi và ngủ lại đây.
Đến sáng hôm sau, anh Phong phát hiện bị mất hai điện thoại di động.
Cùng số tiền là 3,7 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an nhanh chóng xác định đối tượng.
Thực hiện vụ trộm là Nguyễn Văn Mến.
Tại cơ quan công an, Mến đã khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp.
Và còn khai nhận trong ngày 5 tháng 7, Mến tiếp tục thực hiện.
Một vụ trộm cắp tài sản khác tại xã Hiếu Nghĩa, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Mến là đối tượng có một tiền án cũng về tội trộm cắp tài sản.
Vừa mới ra tù vào đầu năm, nay lại tiếp tục phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng vừa ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Sung Sướng sinh năm 1990.
Chú huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khi đến địa phận ấp 3 xã Phong Thạnh Tây.
Thị xã Giá Rai, Sướng cùng đồng bọn phát hiện gia đình anh Trương Minh Đầy.
Có nuôi cá sấu nên thực hiện hành vi trộm cắp.
Tuy nhiên, trong khi thực hiện hành vi trộm cá sấu.
Các đối tượng bị chủ nhà phát hiện nên bỏ chạy.
Khi biết đồng bọn của mình bị lực lượng công an bắt giữ.
Sướng bỏ trốn khỏi địa phương và đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từng là một giáo viên nhưng nay lại đi trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đinh Trọng Minh trú tại phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Đã bị công an thành phố Bắc Giang bắt quả tang.
Khi đang thực hiện hành vi trộm cắp các nắp cột đèn chiếu sáng.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận đã nhiều lần trộm cắp nắp cột đèn.
Với khoảng 30 chiếc.
Cụ thể, lợi dụng đêm tối hoặc những ngày mưa gió ít người qua lại.
Minh thường đi lang thang trên các tuyến đường.
Sau đó dùng một thanh kim loại chuẩn bị trước.
Tháo các nắp cột đèn điện chiếu sáng.
Số nắp cột đèn này được đối tượng đem bán.
Lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Tiếp tục một thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ vì va quyệt nhẹ khi tham gia giao thông.
Hai thanh niên đã xảy ra cãi vã rồi lao vào ẩu đả.
Dùng dao rượt đuổi nhau trên đường gây náo loạn trong đêm.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 22 h 30 phút tối qua.
Trên đường Tân Hòa Đông, phường 14, quận 6.
Thời điểm trên, nam thanh niên hơn 20 tuổi chạy xe máy.
Qua giao lộ Tân Hỏa Đông, Phan Anh.
Thì xảy ra va chạm với một thanh niên khác đi xe đạp.
Cả hai sau đó cãi vã dẫn đến đánh nhau.
Mặc dù người dân đã can ngăn.
Nhưng hai người cầm dao vỏ chai bia hỗn chiến.
Gây náo loạn trong đêm.
Sự việc chỉ dừng lại khi người dân báo cho chính quyền địa phương.
Người điều khiển xe máy đã bỏ đi sau đó.
Hiện công an quận 6 đang xử lý vụ việc theo quy định.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Thị Hoa.
Sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú.
Tại xóm 1 xã Nga Bạch, huyện Nga Sơn, tỉnh.
Thanh Hóa về tội mua bán người.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Lan.
Sinh năm 1947, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Chánh Thuận, xã Mỹ Trinh, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Về tội chứa mại dâm.
Còn về tội vận chuyển hàng cấm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng.
Buôn lậu công an tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Tùng.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại 66/14 Lý Chính Thắng, tổ 3, phường Chi Lăng.
Thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
hoặc cơ quan công an nơi gần nhất

Thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.